Sau những trận mưa lớn vào trung tuần tháng 7 năm 2018, thì mới đây gần 200 mét kênh dẫn thuộc dự án thủy lợi Ngàn Trươi, Cẩm Trang, Hà Tĩnh chuẩn bị bàn giao đưa vào sử dụng thì đã bị hư hỏng.
Hệ thống kênh dẫn nước là một trong ba hợp phần công trình thủy lợi đa mục tiêu Ngàn Trươi, Cẩm Trang có tổng mức đầu tư 1.380 tỷ đồng, gồm hai hạng mục chính, đập dâng Vũ Quang và hệ thống kênh mương dài 16,2 km do Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Hà Tĩnh làm chủ đầu tư.
Sau một thời gian thực hiện dự án, hệ thống kênh dẫn nói trên đã hoàn thành, sẵn sàng thông dòng tưới mát cho hơn 32.000 ha đất nông nghiệp.
Và nuôi trồng thủy sản của 8 huyện, thị xã trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Tuy vậy, sau những trận mưa lớn do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới vào trung tuần tháng 7 năm 2018 mới đây.
Những lo ngại về chất lượng thi công hệ thống kênh dẫn này đã trở thành một dấu hỏi lớn cho giới chuyên môn và người dân.
Theo lý giải của đại diện ban quản lý dự án, nguyên nhân dẫn tới sự cố nêu trên là do địa chất của đoạn kênh rất phức tạp.
Nhiều mạch nước ngầm, các mũi khoan thăm dò địa chất.
Không phát hiện ra tính chất phức tạp này.
Mặc dù đang ở trong giai đoạn bàn giao và chuẩn bị đưa vào sử dụng.
Tuy nhiên, nhiều hạng mục của dự án kênh dẫn do Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh đầu tư đã xuất hiện nhiều hư hỏng.
Dư luận đặt ra câu hỏi về cái vai trò, trách nhiệm của các đơn vị thi công, giám sát trong quá trình thực hiện dự án.
Với quy mô và tổng mức đầu tư, dự án thủy lợi đa mục tiêu Ngàn Trươi Cẩm Trang.
Được coi là công trình thế kỷ của tỉnh Hà Tĩnh cũng như ngành thủy lợi.
Vì vậy, cùng với việc xác định lại nguyên nhân, khẩn trương khắc phục những điểm sạt lở, hư hỏng.
Tỉnh Hà Tĩnh cũng cần chỉ đạo các đơn vị liên quan rà soát tổng thể hiện trạng.
Chất lượng các hạng mục trước khi bàn giao đưa vào sử dụng.